Sau 2 tháng điều trị, với sự nỗ lực và tận tâm của các bác sĩ, bé gái 3 tuổi bị đóng 10 chiếc đinh vào hộp sọ đã tử vong vào tối ngày 12 tháng 3, khiến cộng đồng dư luận không khỏi xót xa, xen lẫn cảm xúc phẫn nộ.
Bé DNA, 3 tuổi, ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, bị nhân tình của mẹ là Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992, xã Thạch Hòa, Thạch Thất, bạo hành dã man, đóng đinh vào đầu dẫn đến nguy kịch.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết, trong suốt 2 tháng điều trị tại bệnh viện, các bác sĩ đã nỗ lực cấp cứu, hồi sức cho cháu bé, nhưng đáp ứng điều trị của bệnh nhi không tốt. Chẩn đoán tử vong là tổn thương não nặng, không hồi phục do dị vật.
Trong đêm ngày 12 tháng 3, cơ quan chuyên môn đã hoàn tất các thủ tục pháp y, tử thi bé DNA. Việc pháp y có sự chứng kiến của cảnh sát, kiểm sát viên, luật sư bảo vệ quyền lợi cho bé gái và đại diện gia đình cháu bé.
Theo dõi vụ việc, các luật sư cho rằng cháu bé đã tử vong, hành vi phạm tội của kẻ gây án đã hoàn thành nên phải chịu trách nhiệm về tội giết người với khung hình phạt cao nhất.
Luật sư Lê Hồng Hiền, người bảo vệ quyền lợi cho bé gái chia sẻ.
Quá trình khám nghiệm tử thi, lực lượng chức năng tìm thấy 10 chiếc đinh trong đầu bé A, dài khoảng 2 cm, đã được bàn giao cho cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Luật sư Hiển nhận định, do nạn nhân đã tử vong nên Nguyễn Trung Huyên sẽ đối mặt với khung hình phạt cao nhất là tử hình của tội giết người.
Cùng với đó, luật sư Nguyễn Anh Thơm cũng bày tỏ quan điểm, hành vi phạm tội của Nguyễn Trung Huyên là vô cùng tàn ác, man rợ và chưa từng xảy ra trong xã hội loài người.
Hành vi phạm tội của Huyên đã gây nên sự kinh hoàng, rùng rợn trong xã hội và sự phẫn nộ tột đỉnh của người dân trong xã hội.
Nói chung là tôi thấy đau khổ và hơi buồn. Đau khổ và buồn. Tại vì không.
Cứu được cháu. Đinh thì bây giờ thì buộc bên pháp y người ta phải làm rồi.
Pháp y người ta không làm thì ông cũng yêu cầu bệnh viện làm để lấy ra cho cháu.
Chứ cũng không nên để cho cháu nó đã tắt thở rồi mà nó cứ mang mãi cái vật ấy ở trong người.
Chỉ vì bực tức cháu A là con riêng của người tình mà đối tượng đã nảy sinh ý định hành hạ, đánh đập cũng như giết cháu bé để không phải nuôi dưỡng, không ảnh hưởng đến cuộc sống của mình và người tình.
Theo luật sư Thơm, với động cơ, mục đích giết cháu bé thể hiện sự đê hèn, quá trình thực hiện phạm tội một cách man rợ nên cần thiết phải xử lý đối tượng một cách nghiêm minh nhất mới có tính răn đe, trừng trị để đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm, bạo lực trẻ em trong tình hình hiện nay.
Với hậu quả cháu bé đã tử vong, hành vi phạm tội của nghi phạm sẽ không còn thuộc trường hợp phạm tội chưa đạt. Bởi vậy, hành vi phạm tội của nghi phạm đã hoàn thành và phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm b, i, n, q khoảng 1, điều 123 Bộ luật Hình sự với khung hình phạt cao nhất tử hình là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật và tương xứng với tính chất, hậu quả xảy ra.
Đối với những hành vi tàn ác là sát hại cháu nhiều lần không thành thì đối tượng sẽ phải chịu thêm tình tiết định khung tăng nặng, phạm tội giết người hai lần trở lên theo quy định tại điểm G khoản 1 điều 52 Bộ luật hình sự.
Liên quan vụ việc này, Công an Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Trung Huyên về tội giết người vào ngày 20 tháng 1.
Theo lời khai ban đầu, Huyên có tình cảm và sống như vợ chồng với chị Nguyễn Thị Luyến là mẹ cháu A.
Ở phòng trọ tại xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Trong quá trình sinh sống, Huyên khó chịu với bé DNA là con riêng của người tình nên thường đánh đập, hành hạ cháu, khiến cháu nhiều lần phải nhập viện.
Cụ thể, khoảng tháng 10 năm 2021, Huyên pha hai gói thuốc diệt cỏ vào chai nước ngọt rồi cho bé uống, khiến nạn nhân bị ngộ độc phải cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một tháng sau, nghi phạm nhét đinh vít vào miệng bé gái và phải đến bệnh viện huyện Thạch Thất để gắp dị vật ra ngoài.
Ngày 24 tháng 12 năm 2021, Huyên say rượu đánh gãy tay của.
Đến sáng ngày 17 tháng 1 năm 2022, Huyên tiếp tục hành hung bé A tại nhà trọ ở huyện Thạch Thất.
Chiều tối ngày 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận bé A nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Ngay lập tức, phía bệnh viện đã thông báo cho cơ quan công an và xác định cánh tay phải của bé bị bó bột và bị viêm màng não.
Các bác sĩ bệnh viện tuyến huyện đã chuyển bệnh nhi đến bệnh viện Sanh Pôn cấp cứu.
Theo kết quả chiếu chụp, bé gái có 9.
Dị vật trong hộp sọ, hình dạng giống đinh ghim.
Được biết, anh Đỗ Hữu Trung, bố của bé A, và chị Nguyễn Thị Luyến, mẹ của bé A, đã lập gia đình hơn 10 năm nay.
Cả hai sinh được ba người con.
Tháng 2 năm 2021, Luyến bỏ đi để các con lại cho ông bà nuôi.
Ba tháng sau, Luyến quay về đón con.
Hai người ly hôn.
Hai bé lớn về ở với ông bà nội tại xã Canh Nậu.
Bé út là DNA, sống với mẹ.
Thôi cố gắng lên.
Đứng ở góc độ tâm lý, chuyên gia tâm lý tội phạm học nhận định.
Trước khi là bị hại trong vụ án hình sự, các bé đều ở cảnh lời ru chia đôi.
Theo tiến sĩ Trung tá Đào Trung Hiếu, chuyên gia tâm lý tội phạm học Bộ Công an.
Những sự việc trẻ em bị sát hại gần đây có những điểm chung đáng bất ngờ.
Sự tương đồng về thân phận nạn nhân.
Theo đó, trước khi trở thành bị hại trong các vụ án hình sự.
Các bé đều ở cảnh lời ru chia đôi, là nạn nhân trực tiếp.
Đầu tiên của các cuộc hôn nhân tan vỡ, cha mẹ ly hôn.
Trung tá Hiếu nhận định, khi mẹ hoặc cha đẻ của các bé đến ở cùng với người khác.
Khắc máu tanh lòng.
Cuộc sống của các con trở thành địa ngục nếu kẻ gá nghĩa đó ích kỷ, máu lạnh và nhẫn tâm.
Trong sâu thẳm tâm lý nội tâm, họ coi núm ruột của bồ là cái gai trong mắt.
Vì thơ ngây, không có khả năng tự vệ, phản kháng hay thông đạt chuyện xảy ra với mình đến những người xung quanh.
Nên các con âm thầm chịu trận, lãnh đủ sự tàn bạo, vô nhân tính của người lớn mà không hiểu sao mình bị phạt.
Nỗi đau trong sự ngơ ngác tội nghiệp làm trái tim chúng ta dỉ máu.
Công phẫn cao độ trước hành động không thể biện minh của kẻ thù ác.
Đạo trời, luật đời, lòng người đều không thể dung thứ những kẻ tội đồ như vậy.
Và một bản án thích đáng dành cho kẻ có tội.
Là đòi hỏi của xã hội.
Trong các vụ việc, tiến sĩ Trung tá Đào Trung Hiếu đều cho rằng.
Còn có sự tương đồng về thái độ vô cảm của những người thân thích, liên quan, hàng xóm.
Theo đó, trong các vụ án sát hại trẻ em mới xảy ra đều dưới hình thức bạo hành gia đình.
Trước khi bị bạo hành đến mức tử vong, trẻ đã có một khoảng thời gian hứng chịu bạo lực.
Đòn roi với những chấn thương để lại trên thân thể.
Tuy nhiên, tiến sĩ Trung Tá Hiếu đặt ra câu hỏi.
tại sao trẻ đã bị bạo hành
Không ai biết cho đến khi những sinh mệnh thuần khiết ấy lìa bỏ cuộc đời.
Có thực sự khó để không thể biết trẻ bị bạo hành hay không?
Tiếng quát tháo, đòn roi, đổ vỡ, tiếng khóc xé vọng ra từ nhà bên, sao không ai có thể nghe thấy?
Rồi người thân, dù không ở cùng con, nhưng khi đến thăm, chẳng nhẽ không nhìn thấy những vết bầm tím đòn roi.
Rồi cô giáo mầm non, thầy giáo trường học.
Có khó gì khi nhận ra những biểu hiện tâm lý và thể chất khác lạ, bất thường của một học sinh?
Tiến sĩ Hiếu cho rằng chỉ cần có một lòng thật tâm yêu trẻ.
Một ý thức trách nhiệm công dân sẽ không khó để nhận ra trẻ cần được cứu trước khi quá muộn.
Ở các vụ án đã xảy ra, xếp sau kẻ trực tiếp gây tội ác về mặt trách nhiệm.
Chính là người thân của các cháu, rồi đến hàng xóm và thậm chí cả giáo viên.
Tội của họ là tội thờ ơ, vô cảm, chỉ chăm lo cho mối quan tâm hay lợi ích của mình.
Mà không biết rằng, giá như họ bao đồng một chút.
Là một sinh linh đã có thể được giữ lại.
Bệnh vô cảm là chứng ung thư tâm hồn đã ở giai đoạn di căn trong cuộc sống kim tiền này.
Đây là điều mà tiến sĩ Trung tá Đào Trung Hiếu khẳng định.
Trong các vụ việc sát hại trẻ em vừa qua, còn có thêm sự tương đồng về nhân cách thoái hóa.
Lệch lạc của kẻ gây án cũng như người liên quan.
Theo chuyên gia tâm lý tội phạm học Đào Trung Hiếu.
Kẻ trực tiếp bạo hành với trẻ chủ yếu là mẹ kế, chồng hờ, nhân tình của bố mẹ.
Điểm chung trong đặc điểm tâm lý thủ phạm là sự thoái hóa về nhân cách với các đặc điểm lệch lạc như.
Tính ích kỷ cao độ, tuyệt đối hóa lợi ích cá nhân, lối sống vị kỷ, hưởng thụ.
Thói quen dùng bạo lực để giải tỏa bức xúc tâm lý trong giao tiếp xã hội.
Coi thường các chuẩn mực về đạo đức và pháp luật.
Người liên quan trực tiếp sau hung thủ là bố hoặc mẹ của trẻ.
Họ cũng đồng điệu với kẻ thù ác ở thái độ thờ ơ trước an nguy, hạnh phúc của con mình.
Rất có thể trong họ tồn tại suy nghĩ đứa con là một gánh nặng.
Việc phải nuôi nó như một nghĩa vụ chứ không có tình mẫu tử, phụ tử thật thà.
Rất có thể trong sâu thẳm họ cũng thấy đứa con như một trở ngại cho hành trình tìm duyên mới.
Chưa hết, đứa bé còn nhắc họ nhớ về những buồn thảm đã qua với mảnh ghép không hoàn hảo cũ.
Và với các sắc thái tâm lý nói trên.
Ở một chừng mực nào đó, có thể họ đồng tình với hành động bạo hành của nhân tình.
Với chính núm ruột của mình.
Những cái chết oan khuất ấy là hậu quả tất yếu của chuỗi tội ác ngày lại ngày nhằm vào các cháu bé.
Nếu có ý thức bảo vệ con, chuyện này sẽ được ngăn chặn trước khi việc bạo hành phát triển thành án mạng.
Quan điểm của tiến sĩ Trung tá Đào Trung Hiếu.
Từ các vụ án đau thương này đặt ra vấn đề xã hội hệ trọng.
Đó là phải làm sao để khôi phục lại truyền thống văn hóa gia đình Việt Nam.
Đó là xây dựng gia phong, gia đạo nề nếp.
Ông bà cha mẹ nêu gương, con cháu thảo hiền.
Làm sao để gia đình Việt bền vững trước đại dịch có tên ly hôn.